Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, lại thêm một vụ cháy lớn xảy ra vào khoảng 22 giờ tối qua 15 tháng 6.
Tại tiệm tạp hóa số 812 đường Nguyễn Trãi, quận 5, tp Hồ Chí Minh.
Toàn bộ tài sản ở đây đã bị thiêu rụi, rất may là không có thiệt hại về người.
Thời điểm trên, người dân phát hiện đám cháy bùng phát tại tiệm tạp hóa trong khu dân cư nên hô hoán nhau.
Do ở đây vắng người nên họ phải phá cửa vào trong dập lửa.
Khói gây nghẹt nên công tác chữa cháy tại chỗ không hiệu quả.
Sau đó hàng chục hộ dân lân cận phải di tản để đề phòng cháy lan.
Tiếp nhận thông tin, cảnh sát chữa cháy quận 6 và quận 11 đã điều phương tiện chữa cháy chuyên nghiệp đến hiện trường.
Tuy nhiên do tiệm tạp hóa chứa nhiều vật dụng dễ cháy nên phải đến rạng sáng nay vụ cháy mới được dập tắt.
Không có thương tích về người, song toàn bộ tài sản ở đây đã bị thiêu rụi.
Hiện nguyên nhân và thiệt hại do cháy gây ra đang được điều tra làm rõ.